Thưa quý vị, dù đã được cảnh báo nhiều lần nhưng thời gian gần đây vẫn liên tục xảy ra vụ việc các em học sinh tử vong do đuối nước.
Thêm một vụ đuối nước thương tâm xảy ra vào chiều ngày hôm qua, bốn em học sinh lớp 6 đã tử vong tại lòng hồ thủy điện Sê San 4, huyện Iagrai, tỉnh Gia Lai.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 14 giờ chiều ngày 29 tháng 3, một nhóm 5 em học sinh lớp 6 trường Trung học cơ sở Chu Văn An, xã Iao, huyện Iagrai rủ nhau đi tắm sông. Trong quá trình tắm bị đuối nước khiến 4 em tử vong.
Nạn nhân là em Hoàng Thị Hòa, Võ Ngọc Mỹ, Lê Thị Quỳnh Hương, Lê Thị Minh Thư cùng chú xã Iao, huyện Iagrai, tỉnh Gia Lai, rủ nhau đi tắm tại sông Sê San.
Em Nguyễn Thị Thu Phương đi cùng nhưng không xuống tắm, khi phát hiện các bạn bị đuối nước đã gọi người tới ứng cứu.
Tuy nhiên, khi người dân trong khu vực tới hiện trường đưa bốn em lên thì bốn em đã tử vong.